Ngày 14 tháng 11, tại cuộc họp giao ban ngành y tế, Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xác nhận.
Bà Rịa Vũng Tàu đã ghi nhận một trường hợp nhiễm virus Zika đầu tiên trên địa bàn tỉnh.
Đó là bệnh nhân nam 19 tuổi ngụ tại khu phố Tân Phú, thị trấn Phú Mỹ, huyện Tân Thành.
Bệnh nhân vào khám ngoại trú tại Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm vào ngày 30 tháng 10.
với triệu chứng sốt, đau mỏi cơ, nhức cơ.
Đến ngày 10 tháng 11, Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh đã xác định bệnh nhân này dương tính với virus Zika.
Đây là cái trường hợp mà mắc bệnh Zika đầu tiên của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu được ghi nhận.
Tân Thành là một cái huyện trọng điểm về sốt xuất huyết và cái phòng chống virus Zika.
Cho nên cái công tác dự phòng của chúng tôi thì cũng đã làm rất tốt.
Chúng tôi đã tiến hành tổ chức 3 đợt diệt lăng quăng trong tháng 5, tháng 10.
Và gần nhất là cách đây hơn một tuần thì chúng tôi cũng đã triển khai thêm một.
Đợt chiến dịch nữa. Chiều ngày 14 tháng 11.
Ngành y tế Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Viện Pasteur Tp hcm.
Tiến hành phun hóa chất diệt mũi trong vòng bán kính 200 m xung quanh khu vực nhà của trường hợp bị nhiễm virus Zika.
Và các thôn ấp khác.
Khảo sát của Sở Y tế và Viện Pasteur cho thấy khu vực bệnh nhân sinh sống có rất nhiều muỗi vằn.
Loại muỗi có thể truyền bệnh Zika.
Chúng ta cũng biết thì trước khi mà phát hiện ra bệnh thì ngay ở huyện Tân Thành là cái địa phương chúng tôi tổ chức giám sát.
Đối với ba bệnh tức là sốt xuất huyết, Zika và Chikungunya.
Thì trước đây đã có bắt muỗi ở khu vực này rồi, tức là cái mẫu muỗi chúng tôi bắt ở đây.
Và Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh người ta đã trả lời là chúng ta không có phát hiện ra cái virus Zika trên cái mẫu muỗi trước đây.
Ở đây, ngay tại địa phương này.
Do đó thì cái việc mà cái như tôi đã nêu về vấn đề tiền sử dịch tễ đối với bệnh nhân này.
Thì bệnh nhân này có đi lại, đi ra đi vào ở khu vùng vùng dịch.
Và đặc biệt thì có tiếp xúc các yếu tố mà mầm bệnh.
Thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Tân Thành cho biết.
Đến thời điểm hiện nay, tình hình sức khỏe của bệnh nhân nam bị nhiễm virus Zika đầu tiên của tỉnh đã ổn định.